Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, hơn 16.000 thí sinh trên cả nước đã tham gia kỳ thi đánh giá năng lực.
Lấy điểm xét tuyển vào các trường công an nhân dân.
Và đây là năm thứ hai kỳ thi được Bộ Công an tổ chức và năm nay lượng thí sinh đã tăng gần gấp đôi so với năm ngoái.
Vâng ạ, dù số lượng thí sinh vô cùng đông đảo nhưng tất cả các khâu từ cơ sở vật chất đến an ninh an toàn.
Đều được Bộ Công an chuẩn bị tốt, đảm bảo kỳ thi diễn ra nghiêm túc, công bằng.
Từ đó lựa chọn được những thí sinh ưu tú.
Rất nhiều hình ảnh thông tin liên quan đến kỳ thi này đã được đông đảo cư dân mạng chia sẻ trong những giờ vừa qua.
Hơn 16.000 thí sinh tham dự kỳ thi đánh giá năng lực của Bộ Công an trên tổng chỉ tiêu 1.100.
Với số lượng thí sinh đăng ký dự thi tăng gần gấp đôi so với năm trước.
Cộng thêm vừa trải qua kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023.
Đồng nghĩa tỷ lệ cạnh tranh cũng cao hơn, áp lực vì thế cũng nhân đôi với các em.
Nhưng với ước mơ được học tập, rèn luyện trong môi trường quân ngũ.
Được đứng trong hàng ngũ của Công an Nhân dân, các em học sinh, các bậc phụ huynh lại thêm phần cố gắng.
Năm nào tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân cũng căng thẳng.
Chúc mừng các thí sinh đã hoàn thành kỳ thi.
Dù kết quả thế nào, các em cũng đã cố gắng hết sức.
Với những chính sách riêng dành cho các học viên Công an Nhân dân.
Thì tỷ lệ chọi cao như thế này là đúng.
Mong các bạn sẽ đạt được nguyện vọng của mình.
Để tham gia kỳ.
Thi tuyển sinh này, thí sinh đăng ký và chọn một trong hai mã bài CA1 hoặc CA2.
Tùy theo thế mạnh của các em về lĩnh vực tự nhiên hay xã hội.
Với tổng thời lượng của mỗi mã bài là 180 phút.
Đề thi năm nay nhận được đánh giá tích cực từ thí sinh.
Nhiều em cho rằng đề thi phù hợp với khả năng của thí sinh.
Và đáp ứng mục tiêu xét tuyển vào ngành công an.
Đặc biệt, nhiều câu hỏi có tính logic cao.
Và đòi hỏi khả năng vận dụng linh hoạt kiến thức liên ngành.
Rất nhiều ý kiến về nội dung đề thi đã được cư dân mạng chia sẻ.
Mình thấy đề thi năm nay của Bộ Công an rất hay.
Có tính phân loại học sinh.
Em nào hiểu biết kiến thức rộng mới có thể làm được.
Đây là cách làm cực hiệu quả để lựa chọn đúng những em học tốt thực sự.
Em là một thí sinh vừa trải qua kỳ thi.
Đề thi chính tương đương với đề minh họa.
Khá vừa sức với thí sinh nhưng vẫn đảm bảo độ phân hóa.
Tuy nhiên, do đề thi đòi hỏi kiến thức tổng hợp.
Nên bạn nào học đều các môn.
Sẽ có lợi thế hơn.
Em học viên về khối C.
Nên các môn văn, khoa học xã hội em làm tốt hơn so với môn toán.
Tỷ lệ chọi vào các trường công an năm nào cũng cao.
Nên việc tổ chức thi riêng như thế này là phù hợp.
Phần kiến thức trắc nghiệm có độ phân hóa cao.
Nhìn chung với đề thi này.
Chỉ những bạn học sinh có kiến thức đều các môn.
Mới có cơ hội làm trọn vẹn bài thi.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông và phòng chống cháy nổ.
Cứu hộ cứu nạn tại các điểm thi.
Bên cạnh đó, với tinh thần xung kích.
Tình nguyện của tuổi trẻ và thanh niên các trường.
Học viện Công an Nhân dân đã triển khai chương trình.
Tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động thiết thực.
Ý nghĩa như hướng dẫn thí sinh làm thủ tục dự thi.
Hỗ trợ các nhu yếu phẩm cần thiết như nước uống và phòng phẩm.
Giúp đỡ thí sinh, phụ huynh.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất, an toàn nhất cho thí sinh và phụ huynh.
Với những hoạt động thiết thực và nhiệt huyết của tuổi trẻ các trường học viện.
Đã giúp cho một mùa Tiếp sức mùa thi 2023 thành công và lan tỏa.
Phát huy tinh thần, đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Các hoạt động này đã nhận được rất nhiều lời khen.
Sự đồng tình từ cộng đồng mạng.
Tuyệt vời, những hoạt động thật ý nghĩa.
Dù vất vả nhưng các chiến sĩ công an nhân dân đã rất nhiệt tình.
Không chỉ kỳ thi này của Bộ Công an đâu.
Mà mình thấy kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cũng vậy.
Cảm ơn các cháu rất nhiều.
Nay chú đưa con đi thi nhiều chỗ không biết.
Đã được các cháu hướng dẫn nhiệt tình.
Rồi còn phát nước và đồ dùng học tập miễn phí cho nữa.
Công an đã làm tốt tất cả các khâu.
Từ bảo đảm an toàn cho kỳ thi đến hỗ trợ phụ huynh học sinh.
Đây chính là cách tốt để họ lựa chọn những học sinh ưu tú nhất.
Và các khối trường, Học viện Công an Nhân dân.
Với sự phối hợp nhịp nhàng của các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Các phương án bảo vệ, hỗ trợ phụ huynh và học sinh.
Đã được triển khai nghiêm túc, hiệu quả.
Song không gây căng thẳng cho thí sinh.
Đã góp phần bảo đảm kỳ thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.
Năm 2023 diễn ra an toàn, thuận lợi.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.